Liên quan đến vụ việc 4 du khách Hàn Quốc bị tai nạn tử vong tại tỉnh Lâm Đồng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Thực hiện một số nội dung, trong đó có tiến hành ra soát kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Trong hoạt động du lịch trên địa bàn, đặc biệt là các sản phẩm du lịch mạo hiểm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng quan tâm chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng, đơn vị liên quan kịp thời triển khai công tác khắc phục hậu quả sự cố.
Theo đúng quy định, địa phương tiến hành ra soát kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Trong hoạt động du lịch tại các khu điểm du lịch trên địa bàn, đặc biệt đối với các sản phẩm du lịch mạo hiểm.
Chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch tuân thủ các quy định về đảm bảo an toàn.
Cho du khách để tránh xảy ra các vụ việc tương tự.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về du lịch, đặc biệt đối với hoạt động tổ chức.
Của các chương trình du lịch mạo hiểm, kiểm tra giám sát, phát hiện kịp thời.
Và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân không đảm bảo điều kiện kinh doanh dịch vụ du lịch.